Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Một thành viên của phái đoàn Ukraine ngày hôm nay cho biết nước này và Nga đã nối lại đàm phán nhằm giải quyết xung đột.
Trong khi đó, phát biểu với báo giới, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh mục đích của các cuộc đàm phán hiện nay giữa Nga và Ukraine là nhằm đảm bảo trạng thái trung lập của Ukraine.
Cùng ngày, Điện Kremlin cho rằng còn quá sớm để đưa ra kết luận về các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov nêu rõ các cuộc đàm phán rất phức tạp và Moscow không muốn đưa ra các dự báo về kết quả. Сложно. И, наверное, в данном случае позитивным является сам факт продолжения
Tuy nhiên, ông cho biết tiến trình đàm phán vẫn đang tiếp tục được diễn ra theo hướng tích cực. Россия Непосредственно.
Nga và Ukraine đã tổ chức 3 vòng đàm phán trong các ngày 28 tháng 2, mùng 3 tháng 3 và mùng 7 tháng 3.
Kết quả là hai nước đã đồng ý thiết lập hành lang nhân đạo cho việc sơ tán dân thường.
Vòng đàm phán thứ tư đáng lẽ sẽ diễn ra trong ngày 14 tháng 3 đã tạm dừng để các phân nhóm công tác làm việc thêm.
Và để làm rõ các định nghĩa nhất định.
Tuy nhiên, hai bên đã quyết định tiếp tục đàm phán trong ngày 15 tháng 3.